Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, xu hướng của giá vàng vẫn tiếp tục là ẩn số với giới đầu tư và người dân.
Dịch Covid-19 bùng phát trở lại khiến làn sóng bán nhà đất lan rộng cả nước.
Tiền điện đang bao gồm những khoản chi phí nào?
Đây là câu hỏi của nhiều chuyên gia và người dân.
Trong thời điểm cách tính điện một giá đang gây nhiều ý kiến trái chiều.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng những thông tin thị trường.
Giá dầu thế giới tiếp tục giảm sâu sau khi đã giảm ở nhiều phiên trước đó.
Giá dầu giảm do nhu cầu tiêu thụ còn yếu trong khi số ca lây nhiễm COVID-19 mới đang tăng cao tại Mỹ.
Giá xăng dầu trong nước không có biến động sau kỳ điều chỉnh vừa qua.
Dầu thô Brent giảm thấp hơn 8 cent ở mức 44,81 đô la Mỹ.
Hướng tới mức tăng 6% trong tuần này.
Dầu WTI của Mỹ giảm hơn 3 cent ở mức 42,15 đô la Mỹ một thùng.
Tại thị trường trong nước.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá bán mặt hàng xăng RON 92 và dầu ma rút giữ ổn định so với kỳ trước.
Giá xăng RON 95, dầu diesel và dầu hỏa giảm nhẹ.
Theo Kitco, giá vàng đã có mức giảm tồi tệ nhất kể từ năm 2013 vào hôm 11 tháng 8.
Theo đó, giá vàng giảm hơn 100 đô la Mỹ một ounce chỉ trong một ngày giao dịch.
Các hoạt động giao dịch cho thấy sự điều chỉnh này diễn ra trong thời gian ngắn.
Việc giá vàng giảm không khiến các nhà đầu tư quá ngạc nhiên.
Bởi nhiều nhà phân tích đã cảnh báo trước về một đợt điều chỉnh.
Khi giá vàng chỉ trong 3 tuần đã vượt ngưỡng 2.000 usd một ounce.
Và sau đó vẫn tiếp tục tăng.
Các nhà đầu tư đã giải tỏa cơn khát chốt lời.
Tại thị trường trong nước, giới chuyên gia lạc quan rằng.
Giá vàng trong trung và dài hạn sẽ tiếp tục tăng.
Khi giá xuống dưới 50 triệu đồng một lượng thì nên mua dần.
Báo cáo thị trường bất động sản tháng 7 của bất động sản.com.vn cho thấy.
Xu hướng bán nhà đất đang tăng lên cao trong cả nước.
Trong khi số lượng người quan tâm lại giảm xuống.
Làn sóng COVID-19 thứ hai bùng phát trở lại.
Ngay lập tức có tác động lớn tới thị trường bất động sản.
Số lượng giao bán nhà đất tăng 3% so với tháng 6 năm 2022.
Và tăng nhiều nhất ở mảng cho thuê căn hộ trung cư.
Với mức tăng 6.
Nguồn cầu giảm 7 theo tháng.
Người tìm kiếm bất động sản ít quan tâm tới đất thổ cư hơn.
Mặc dù xu hướng mở bán nhiều hơn.
Nhưng giá bán vẫn chưa có tín hiệu giảm sâu.
Trong khi nhiều chỉ số kinh tế suy giảm hoặc tăng trữ lại.
Thì bán lẻ hàng hóa trong nước 7 tháng qua.
Vẫn tăng 3,6% so với cùng kỳ năm trước.
Bảo đảm phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Và chiếm tỷ trọng lớn trên thị trường.
Hàng Việt đến nay đã chiếm tỷ lệ cao.
Trên 90% trong các cơ sở phân phối của doanh nghiệp trong nước.
Tại các hệ thống siêu thị nước ngoài.
Chiếm từ 60 đến 96.
Đối với kênh bán lẻ truyền thống.
Tỷ lệ hàng Việt tại các chợ, cửa hàng tiện lợi.
Chiếm từ 60 trở lên.
Trong đó các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh.
Đã đạt trên 80 thị phần.
Tiểu ban trang thiết bị y tế và chẩn đoán.
Thuộc Eurocham đã trao 12.000 test xét nghiệm.
Anti SARS-CoV-2 cho Bộ Y tế.
Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Khoản ủng hộ của EuroCham sẽ được phân bổ.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế về các địa phương.
Hiện đang tập trung dập dịch covid mười chín.
Trong thời gian nguy cơ lây nhiễm cộng đồng cao.
Test xét nghiệm sẽ tích cực hỗ trợ chính phủ.
Trong việc kiểm soát dịch, lan tỏa tinh thần.
Cộng đồng doanh nghiệp châu Âu.
Chung tay đẩy lùi dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Các vi phạm về tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Cuộc gọi rác sẽ bị xử phạt hành chính.
Đó là nội dung quan trọng trong Nghị định số 91.
Quy định về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Cuộc gọi rác vừa được chính phủ ban hành.
Các doanh nghiệp viễn thông phải cung cấp cho người dùng.
Các công cụ ứng dụng để phản ánh.
Và cho phép khách hàng chủ động ngăn chặn tin nhắn rác.
Và cuộc gọi rác.
Đồng thời các nhà mạng cũng có trách nhiệm ngăn chặn.
Thu hồi địa chỉ được dùng để phát tin nhắn rác.
Thư điện tử và cuộc gọi rác.
Cơ quan quản lý nhà nước sẽ tiếp nhận.
Xử lý phản ánh về các quảng cáo rác trên điện thoại và email.
Giá điện bình quân hiện được tính từ 4 nhóm tạo thành.
Gồm chi phí phát điện, truyền tải, phân phối.
Và dịch vụ phụ trợ.
Trong đó có điều độ điều hành và lợi nhuận định mức.
Điều đáng nói là các khoản đều tính trong giá điện bình quân.
Cách cộng các chi phí cấu thành giá điện bình quân.
Còn rất nhiều bất cập.
Ngoài các yếu tố như giá phát điện, truyền tải, phân phối, bán lẻ.
Thì chi phí đầu vào có bao gồm thêm phí quản lý ngành.
Phí điều độ và điều tiết điện lực.
Bộ Công Thương đã đưa thêm phí điều tiết điện lực.
Vào khoản chi phí mua dịch vụ điều độ hệ thống điện.
Khiến giá điện bán lẻ trong dự thảo mới.
Ngay từ bậc thứ hai đã tăng cao hơn giá bình quân.
Và đến bậc năm cao hơn giá bình quân quy định.
Từ 185 đến 270.
thưa quý vị nhiệt sống kinh tế phát sóng lúc hai mươi h mười năm
Các ngày từ thứ hai đến thứ sáu được thực hiện bởi Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.